Mặc dù cơn bão số 12 đã đi qua nhưng đến nay một số địa phương trên địa bàn huyện miền núi An Lão.
Tỉnh Bình Định vẫn còn bị chia cắt do đất đá sạt lở, vùi lấp các tuyến giao thông.
Đây là cảnh tượng tại cầu An Liên, bắc qua sông An Liên, nối từ xã An Trung đi các xã An Dũng.
An Vinh đã bị sập do đợt mưa lũ trong cơn bão số 12. Giải pháp trước mắt mà Ủy ban nhân dân huyện.
An Lão thực hiện là bắc cây cầu tạm như thế này để người dân đi lại. Tuy nhiên, điều này vô cùng nguy hiểm.
Bà con đi lại hết sức khó khăn. Vừa rồi là thì qua cơn bão số 12 đối với địa phương cũng đã chỉ đạo bà con nhân dân.
Không qua lại khu vực nguy hiểm này là chúng tôi là thì cũng nhờ lực lượng chỉ đạo lực lượng công an dân quân.
Nhắc nhở bà con canh gác không cho bà con qua lại để mà tránh tình trạng là sạt lở.
Trước tình hình sạt lở và sập cầu nặng nề như thế này.
Không chỉ việc đi lại của đồng bào bị khó khăn chia cắt mà cả điện lưới cũng đã bị mất và hơn 2.700 hộ dân đang thiếu nước sinh hoạt.
Thời gian đến thì chúng tôi cũng tập trung là làm sao để mà hỗ trợ thêm cho bà con để mà ổn định cái đời sống.
Sáng nay thì Sở Giao thông cũng đã ra làm việc với huyện để mà có cái phương án để chúng tôi xử lý để mà thông tuyến.
Trước mắt là thông tuyến để cho là xe Honda đi lại đến thông suốt đến xã thôn 3 của xã An Nghĩa.

Với tốc độ khắc phục hậu quả khá chậm như hiện tại.
Thì bà con huyện An Lão sẽ còn phải chịu khó khăn thêm nhiều ngày nữa.
Bà con nơi đây rất cần sự hỗ trợ của tỉnh Bình Định và Trung ương để nhanh chóng ổn định cuộc sống của người dân.